Tại Lạng Sơn, thực hiện công điện của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh.
Các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã khẩn trương triển khai nhiều biện pháp cấp bách.
Để chống dịch giai đoạn mới.
Xác định nước ta phải đối mặt với làn sóng dịch thứ hai.
Với tinh thần chủ động, lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Tập trung vào các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú, các khu vực địa điểm có người nước ngoài.
Để kịp thời phát hiện các trường hợp là công dân Việt Nam, người nước ngoài từ các vùng dịch đến.
Công an thành phố đã tiến hành tổng kiểm tra rà soát tất cả các khách sạn, nhà nghỉ.
Các cơ sở lưu trú, các nhà trọ trên địa bàn thành phố Lạng Sơn nhằm rà soát, kiểm tra, phát hiện.
Các trường hợp người Trung Quốc nhập cảnh trái phép có nguy cơ nhiễm COVID-19.
Bên cạnh đó là số công dân các tỉnh đang trong diễn biến phức tạp của vùng dịch như Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Đồng thời, lực lượng công an thành phố cũng tăng cường công tác tuyên truyền đến các chủ cơ sở lưu trú, nâng cao ý thức phòng dịch.
Qua công tác kiểm tra lưu trú đã kịp thời phát hiện nhiều trường hợp người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Tất cả những đối tượng này đều bị xử phạt hành chính theo quy định và trao trả cho công an Trung Quốc.
Tại các ngả đường mòn khu vực giáp biên, lực lượng biên phòng tỉnh Lạng Sơn thường xuyên bố trí trực 24 trên 24 giờ.
Chốt chặn không để diễn ra các hành vi xuất nhập cảnh trái phép qua khu vực.

Đấu tranh phòng chống buôn lậu, phòng chống tội phạm và đặc biệt là phát hiện, đấu tranh với các hoạt động đưa đón người xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, người dân không nên xuất cảnh ra nước ngoài vì bất cứ lý do gì.
Trong thời điểm này, mỗi cá nhân cần chấp hành nghiêm quy định của pháp luật, không đưa dẫn người trái phép qua biên giới.
Khai báo lịch sử di chuyển trung thực, hạn chế di chuyển đến các khu vực có dịch và thực hiện nghiêm túc việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.